Lễ kỷ niệm 20 năm Quốc khánh Vương quốc Maroc tại Việt Nam, ngày 30 tháng 7 năm 1999.
Ngày 30 tháng 7 năm 2019 vừa được long trọng tổ chức tại Hà Nội.
Tham dự buổi lễ có đại sứ đặc mệnh toàn quyền một số quốc gia.
Đại diện các tổ chức quốc tế tại Việt Nam cùng đại diện Bộ Ngoại giao Việt Nam và quan khách.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ Maroc tại Việt Nam Jamal Suaibi nhấn mạnh.
Maroc và Việt Nam đã có mối quan hệ song phương lịch sử và tốt đẹp.
Kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 27 tháng 3 năm 1961.
Lễ kỷ niệm thường niên này của quốc vương Mohammed VI là một dịp để bày tỏ sự trân trọng.
Đối với mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước, vì lợi ích và thịnh vượng của nhân dân hai nước.
Đại sứ cũng nhấn mạnh hợp tác Nam Nam đang là ưu tiên chiến lược và kinh tế của đất nước.
Maroc đã, đang và sẽ tích cực mở rộng hợp tác với các nước Đông Nam Á.
đặc biệt là Việt Nam, tiếp tục phát triển trong khuôn khổ hợp tác với các nước ASEAN.
Đặc biệt là sau khi Maroc tham gia Hiệp ước Thân thiện và Hợp tác của ASEAN vào năm 2000.
Mở đường cho các cam kết tiếp theo trong tương lai gần và hợp tác tăng cường với khu vực này.
Đặc biệt là trong nhiệm kỳ chủ tịch của Việt Nam năm hai nghìn hai mươi.